Bộ Tài chính vừa yêu cầu Cục Quản lý và Giám sát Bảo hiểm tiến hành thanh tra, kiểm tra các công ty, đại lý bảo hiểm, môi giới bảo hiểm.
Động thái này được thực hiện trước tình trạng là nhân viên của một số ngân hàng chào mời và ép khách hàng mua bảo hiểm liên kết đầu tư khi mà tới gửi tiền hoặc là vay vốn.
Bộ Tài chính chỉ đạo xử lý không để tiếp tục xảy ra tình trạng doanh nghiệp bảo hiểm liên kết với ngân hàng.
Ép buộc khách tới giao dịch phải mua bảo hiểm mới cho vay vốn, hay hình thức giới thiệu cho người tới gửi tiền tham gia đầu tư vào các sản phẩm bảo hiểm liên kết trái với quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, Cục Quản lý và Giám sát Bảo hiểm cũng phải công bố đường dây nóng, số điện thoại, email để tiếp tục thông tin phản ánh của người dân và doanh nghiệp về các sản phẩm bảo hiểm biến tướng nêu trên.
Thời gian qua, tình trạng nhân viên của một số ngân hàng giới thiệu, chào mời, ép buộc khách hàng mua bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm liên kết đầu tư khi tới gửi tiền hoặc vay vốn đã gây bức xúc trong xã hội.